Thông tin liên quan đến vụ mua bán kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã có kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống covid mười chín.
Kết quả kiểm tra điểm 30 gói thầu về hồ sơ, trình tự, thủ tục cơ bản.
Các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận và một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi xuất nhập kho chưa hợp lý.
Một số hồ sơ dự thầu trúng thầu thiếu tờ khai hải quan, chứng nhận xuất xứ.
chứng nhận chất lượng đối với các hàng hóa nhập khẩu.
Biên bản bàn giao và nghiệm thu hàng hóa chưa có chữ ký của cán bộ kỹ thuật.
Thiếu hồ sơ chứng minh xuất xứ, mã ký hiệu, nhãn mác, tính hợp lệ của sản phẩm hàng hóa. Trong các gói thầu nói trên thì các đơn.
Trên địa bàn tỉnh đã mua sắm 10 gói thầu với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.